Xin kính chào và mời quý vị cùng đến với bản tin 113 live cập nhật lúc 15 giờ với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thưa quý vị, sáng nay Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Trần Văn Nam, sinh năm 1983, trú tại thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Về các tội giết người và hủy hoại tài sản.
Theo có trạng, Nam quen biết và chung sống như vợ chồng với Thái Cẩm Châu sinh năm 1984.
Và con riêng của Châu là Thái Bảo Trân sinh năm 2015.
Sau thời gian chung sống giữa hai người thường xảy ra mâu thuẫn.
Nên Châu về sống tại nhà ông Lâm Truyền Dân là cậu ruột Châu trên đường Nguyễn Đình Chiểu.
Vào ngày 2 tháng 11 năm 2022, sau khi uống hết 1,5 lít rượu, Nam đã nảy sinh ý định đốt nhà ông Dân.
Khiến hai mẹ con Châu tử vong, sau đó ra đầu thú.
Vào ngày 8 tháng 11, Nam bị khởi tố điều tra.
Theo kết luận giám định, tổng giá trị tài sản thiệt hại trên 310 triệu đồng.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trần Văn Nam tử hình về tội giết người.
7 năm tù về tội hủy hoại tài sản.
Tổng hợp hình phạt đối với bị cáo Nam là tử hình.
Đồng thời buộc bị cáo Nam có trách nhiệm bồi thường cho đại diện hợp pháp của người bị hại.
Số tiền trên 670 triệu đồng.
Thưa quý vị, Công an tỉnh Nghệ An và cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nam Đàn.
Đang điều tra vụ án mạng xảy ra tại địa bàn xóm Yên Quả, xã Hùng Tiến.
Nạn nhân là ông Hoàng Thế Thắng, 55 tuổi, công an viên xóm Yên Quả.
Trước đó vào đêm ngày mười tháng 10 xảy ra vụ ẩu đả gây dối mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Người dân đã gọi điện tới công an viên xóm Yên Quả.
Ông Thắng đã báo cáo lên cấp trên rồi đến hiện trường để xác minh thông tin và giải quyết vụ việc.
Tuy nhiên thì tại đây ông Thắng đã bị một người đàn ông tấn công vào người từ phía sau.
Và ông Thắng bị gục xuống được đưa đi cấp cứu.
Nhưng do vết thương quá nặng nên đã tử vong.
Một thông tin khác, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã khởi tố bị can bắt tạm giam.
Nguyễn Thị Ngọc Dung, 39 tuổi, trú tại quận 12 để điều tra về hành vi giết người và cướp tài sản.
Đồng thời, cơ quan cảnh sát điều tra cũng khởi tố bị can và cho tại ngoại với chồng của Dung.
Để điều tra về tội che giấu tội phạm.
Tại cơ quan công an, Dung khai nhận trong quá trình mua bán rau củ tại chợ đầu mối nông sản Thủ Đức.
Dung và nạn nhân 26 tuổi.
Trú tại tỉnh Long An có mâu thuẫn.
Vào ngày 30 tháng 9, Dung dẫn dắt nạn nhân đến bãi xe container.
Sau đó bất ngờ kẹp cổ dùng dao đâm nạn nhân nhiều nhát dẫn đến tử vong.
Sau đó Dung lấy điện thoại, một đôi bông tai bằng kim loại màu vàng.
Một bộ lắc bằng kim loại màu vàng, một sợi dây chuyền bằng kim loại màu vàng.
Và một ví tiền chứa khoảng 15 triệu đồng tiền mặt.
Biết vợ mình gây án, người chồng đã mang bộ đồ dính máu đi tẩm xăng đốt.
Trong lúc đốt không may bị bỏng ở chân.
Tuy nhiên sau 2 giờ gây án, Dung đã bị các trinh sát công an tp Thủ Đức.
Cùng công an phường Tam Bình bắt giữ tại nơi ở.
Công an thị xã Cai Lệ tỉnh Tiền Giang vừa khởi tố vụ án.
Khởi tố tạm giam 5 đối tượng về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Gồm Trần Nam, Trần Duy Phương, Ngô Hoàng Nhật Minh, Trần Minh Phúc và Nguyễn Hoàng Luân.
Vào đầu tháng 9 năm 2023, anh Huỳnh Hữu Chiến Hiền.
Trú tại thị xã Cai Lệ có mượn của Nam.
Một căn cước công dân sau đó không trả.
Vào ngày 7 tháng 9, Nam dùng dao khống chế.
Buộc anh Hiền viết giấy nợ thừa nhận có mượn căn cước công dân của Nam.
Nếu trong ngày không trả thì sẽ bồi thường bằng tiền.
Nam ra giá 20 triệu đồng.
Ngày 20 tháng 9, Nam phát hiện anh Hiền tại xã Thanh Hòa, thị xã Cai Lậy.
Nên gọi cho bốn đối tượng trên đến đánh và dùng dao khống chế.
Đưa anh Hiền đến nhà người quen ở ấp Hòa Chí, xã Long Khánh, thị xã Cai Lệ.
Đánh đập, buộc viết nợ là 25 triệu đồng.
Công an thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk cho biết đơn vị này đang tạm giữ hình sự đối tượng.
Hứa Văn Hiền trú tại huyện Crong Park để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó, đội cảnh sát giao thông trật tự công an thị xã Buôn Hồ thực hiện kế hoạch tuần tra kiểm soát.
Xử lý người điều khiển phương tiện tham gia giao thông vi phạm nồng độ cồn, ma túy.
Và quá khổ quá tải trên đường Lê Duẩn, phường An Lạc.
Thì phát hiện Hiền đang điều khiển xe tải có biểu hiện chở quá tải trọng nên ra hiệu lệnh dừng xe kiểm tra.
Kết quả cân tải trọng cho thấy xe tải do Hiền điều khiển vượt tải trọng cho phép hơn 70%.
Qua test nhanh, tổ công tác đã phát hiện tài xế Hiền dương tính với chất ma túy.
Kiểm tra trên người đối tượng, công an thu giữ thêm 11 gói ma túy.
Thời gian qua tại một số tỉnh thành đã xảy ra hỏa hoạn lớn gây hậu quả nghiêm trọng về người và tài sản.
Nhằm phòng ngừa về ngăn chặn hỏa hoạn xảy ra, lực lượng nghiệp vụ công an tỉnh Cà Mau đã chủ động phối hợp.
Cùng đơn vị chức năng tổng kiểm tra các địa bàn cơ sở kinh doanh tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ cao.
Và qua đó kịp thời chấn chỉnh và xử lý nghiêm các trường hợp sai phạm có thể dẫn đến hỏa hoạn.
Trong những ngày qua, các tổ công tác thuộc đơn vị phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Cà Mau.
Phối hợp cùng công an huyện và chính quyền cơ sở tiến hành tổng kiểm tra đối với loại hình nhà ở, cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Cho thuê trọ, nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ cao trên địa bàn tỉnh Cà Mau.
Thời gian tiến hành tổng kiểm tra bắt đầu từ ngày 18 tháng 9 năm 2023 đến ngày 31 tháng 10 năm 2023.
Được thực hiện trên tất cả các địa bàn trong tỉnh Cà Mau.
Đội cảnh sát quản lý hành chính thì cũng kết hợp với công an các xã thị trấn thì tiến hành kiểm tra các cái cơ sở.
Cho thuê tháng trên địa bàn huyện Thới Bình.
Qua kiểm tra thì phát hiện là hai cơ sở là vi phạm về cái an toàn phòng cháy chữa cháy.
Như là trang bị bình chữa cháy là không đảm bảo, chưa có hồ sơ theo dõi.
Là một trong những địa bàn trung tâm giáp danh với nhiều huyện khác, huyện Cái Nước.
Có số lượng cơ sở kinh doanh và nhà trọ cho thuê đông đúc.
Nên công tác đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy đòi hỏi càng nghiêm túc hơn.
Tại đây, hầu hết chủ cơ sở đã chấp hành tốt việc trang bị các dụng cụ chữa cháy cầm tay.
Xây dựng các hồ chứa nước dự trữ tại khoảng sân, đề phòng xảy ra hỏa hoạn.
Sẽ có nước dập tắt ngay lập tức.
Tháng thì cũng có kiểm tra, rồi hàng năm thì cũng có kiểm tra định kỳ.
Bình nào hết thì mình bơm, nước thì cứ cung cấp cho đầy hồ, lúc nào cũng phải đầy hồ vậy đó.
Mỗi phòng đều có xô chậu để cho người ta chuẩn bị sẵn hết.
Không những tập trung kiểm tra tại các nhà trọ cho thuê, lực lượng còn tăng cường kiểm tra các yêu cầu.
Đảm bảo điều kiện về ngăn cháy lan, lối thoát nạn, lối thoát khẩn cấp.
Thiết bị phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tại các cơ sở sản xuất kinh doanh.
Có nguy cơ cháy nổ cao.
Việc kiểm tra phải kết hợp với tuyên truyền, hướng dẫn kiến thức kỹ năng về phòng cháy chữa cháy.
và cứu nạn cứu hộ cho người dân, hướng dẫn xây dựng và tổ chức thực tập phương án chữa cháy, thoát nạn cho 100% cơ sở. Tuyên truyền, hướng dẫn, nhắc nhở các cơ sở thực hiện chưa nghiêm túc. Những cơ sở nào không khắc phục trong thời gian ngắn nhất thì quyết định.
Là tạm đình chỉ hoặc đình chỉ cơ sở hoạt động, khi nào đảm bảo đủ điều kiện hoạt động thì sẽ cấp phép và đề nghị các cơ quan có chức năng cấp phép để hoạt động trở lại.
Thông qua việc tổng kiểm tra, các tổ công tác đã phát hiện và lập biên bản người quản lý cơ sở kinh doanh.
Về một số vi phạm.
Như các bình chữa cháy không được đặt tại nơi dễ lấy.
Lắp đặt hệ thống thiết bị điện, nguồn lửa, nguồn nhiệt, thiết bị sinh lửa chưa đảm bảo.
Việc bố trí, sắp xếp vật dụng, phương tiện, hàng hóa kinh doanh trong nhà.
Không đúng quy định về phòng cháy chữa cháy, đảm bảo ngăn cháy lan.
Số cơ sở còn trang bị bình là thiếu, chưa đáp ứng theo định.
Thứ hai nữa là có trang bị bình rồi.
Tuy nhiên thì thiếu kiểm tra bảo quản bảo dưỡng dẫn đến một số bình chữa cháy nó hư.
Thiếu trang bị phương tiện phá dỡ dụng búa tạ xà beng.
Đối với một số cái nhà trọ qua kiểm tra thì chưa có niêm yết cái đèn dẫn exit.
Cũng như đèn báo thoát hiểm tại các lối đi, lối thoát hiểm.
Được biết trong thời gian tới, để phòng ngừa, ngăn chặn hiệu quả về cháy nổ gây ra.
Công an tỉnh Cà Mau sẽ tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Hướng dẫn, thực tập các phương án chữa cháy cho nhiều người tham gia.
Bên cạnh đó, lực lượng còn kêu gọi các chủ cơ sở.
Người dân nâng cao ý thức phòng cháy và tích cực tham gia ngăn chặn.
Dập tắt đám cháy ngay từ khi mới phát sinh.
Tòa án nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã thụ lý vụ án vi phạm quy định.
Về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Sở Y tế tỉnh Quảng Ninh, Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC.
Và các đơn vị có liên quan.
Ngày 23 tháng 10 tới, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh có kế hoạch mở phiên tòa sơ thẩm.
Xét xử bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Kiêm tổng giám đốc công ty AIC và 15 bị cáo trong vụ án trên.
Và trong số này, 4 người đang bỏ trốn và bị truy nã gồm.
Nguyễn Thị Thanh Nhàn sinh năm 1969, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty AIC.
Nguyễn Hồng Sơn sinh năm 1970, Phó Tổng giám đốc công ty AIC.
Trương Thị Xuân Loan sinh năm 1974, trưởng ban quản lý dự án 3 thuộc AIC.
Nguyễn Thị Tích sinh năm 1962, tổng giám đốc công ty Mofa.
Bốn bị cáo trên bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Ngoài ra còn có 10 bị cáo khác bị truy tố về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Và hai bị cáo bị truy tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Yêu cầu các bị cáo trên tự giác ra đầu thú để được hưởng chính sách khoan hồng.
Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Cầu Giấy, Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thế Thái.
Sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại tổ 1, phố Hồ, thị trấn Hồ, thị xã Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Về tội trộm cắp tài sản. Đối tượng này có sẹo chấm cách 2 cm trên trước mép trái.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Đông Anh, Hà Nội.
Là đối tượng Nguyễn Đình Trường, sinh năm 2005, hộ khẩu thường trú tại thôn Xuân Dương, xã Kim Lũ, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Lăng Đình Hoàng, sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú tại khu 9, xã Trí Tiên, huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ.
Bị công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội ra quyết định truy nã cũng về tội trộm cắp tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.